Ngày 12 tháng 4, Anh cam kết hỗ trợ 200 triệu bảng, tương đương với 248 triệu đô la Mỹ cho WHO và các tổ chức nhân đạo.
Để làm chậm lại sự lây lan của virus SARS-CoV-2 tại các nước dễ bị tổn thương.
Chính phủ Anh cho biết 130 triệu bảng sẽ gửi tới các cơ quan của Liên Hợp Quốc, trong đó 65 triệu bảng gửi cho WHO.
Triệu bảng sẽ gửi tới tổ chức Chữ thập đỏ để giúp các khu vực đang xảy ra chiến sự hoặc vùng sâu vùng xa.
Và 20 triệu bảng sẽ gửi tới các tổ chức từ thiện và nhân đạo khác.
Tuyên bố cho biết số tiền trên sẽ giúp các khu vực có hệ thống y tế yếu kém như Yemen đang trong xung đột.
Nơi cũng vừa ghi nhận ca nhiễm đầu tiên, và Bangladesh, nơi đang có 850.000 người Rohingya tị nạn tại các khu trại đông đúc.
Nhận định về lòng hảo tâm của Anh, WHO cho biết sự đóng góp của Anh là minh chứng mạnh mẽ cho thấy mối đe dọa toàn cầu cần sự đoàn kết.